Vào tối ngày 31 tháng 3, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội xác nhận đã chỉ đạo thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Thu hồi văn bản lập 26 chốt chặn ngăn người ra vào Hà Nội.
Việc lập chốt chặn ngăn người ra vào Hà Nội, thanh tra Sở Giao thông Vận tải chỉ xây dựng phương án.
Còn mọi chỉ đạo phải từ lãnh đạo thành phố.
Trước đó, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã có văn bản lên phương án bố trí 26 chốt trực.
Bảo đảm nội bất xuất, ngoại bất nhập, trừ các xe chở hàng tiêu dùng thiết yếu và xe chở bệnh nhân.
Đến tối ngày 31 tháng 3, thì Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã thu hồi văn bản này.